Tổ công tác công an huyện Gia Lộc kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29A 28371 do Trương Quang Diện, 42 tuổi, trú tại xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương điều khiển.
Phát hiện trên xe đang vận chuyển 60 chai chứa dầu nhớt có biểu hiện nghi vấn.
Diện khai nhận đây là dầu nhất giả mua của Nguyễn Bình Kha, người cùng xã.
Tổng giá trị tương đương hàng hóa chính hãng trên thị trường khoảng 35 triệu đồng.
Trên đường tôi đi thu mua vỏ can cũ và vỏ cũ.
Tôi có mua các loại phi 200 lít của Total và Mimex.
Tôi về tôi bơm lên cái téc 1.000 lít và tôi đóng vào các loại can khác nhau như Honda hoặc Castrol.
Mình mang đi bán kiếm lời.
Một tháng thì từ 5.000 đến 6.000 lít.
Tôi biết là hành vi này là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì cái lợi nhuận và cái dịch bệnh khó khăn.
Tôi đã vi phạm pháp luật.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Bình Kha tại thôn Đỗ Thượng, xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện.
Công an huyện Gia Lộc phát hiện thu giữ nhiều tăng vật.
Phục vụ quá trình sản xuất sang chiết dầu nhất giả trái phép.
Gồm một hệ thống máy bơm và các tép chứa dầu dung tích 1.000 lít, 200 lít.
Một hệ thống máy dập nhiệt, hơn 6 liêm giấy dập nhiệt.
Nắp nhựa, vỏ chai dầu, tem chống hàng giả, nhãn rán của các nhãn hiệu dầu nhớt Castrol, Honda, Yamaha.
Cùng nhiều thùng giấy cắt tông in nhãn hiệu các hãng dầu nhất trên.
Quá trình làm việc, Kha không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Hai vợ chồng đối tượng hoạt động về sang chiết ga và thu mua sang chiết dầu nhớt.
Thu mua dầu nhớt tại các địa điểm đóng vào phi.
Sau đó sang chiết tại xưởng kho của đối tượng.
Gắn camera hệ thống quan sát để ngăn ngừa sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Đối tượng hoạt động rất tinh vi, khép kín.
Chỉ có hai vợ chồng đối tượng là thực hiện hành vi san chiết dầu nhớt.
Sau đó mang đi bán tại các tỉnh thành địa phương.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an.
Cơ sở sản xuất buôn bán dầu nhất giả của Nguyễn Bình Kha hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay.
Địa bàn tiêu thụ số dầu nhất giả của cơ sở này chủ yếu ở khu vực Tây Bắc.
Hiện công an huyện Gia Lộc đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ việc.
thưa quý vị vào sáng ngày hôm nay mười chín tháng sáu
Gần 107.000 thí sinh trên địa bàn thủ đô đã đến 203 điểm thi.
Để hoàn thành kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 của mình với môn toán.
Và đây là môn thi cuối trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông không chuyên.
Mặc dù thời tiết khá oi nóng.
Thế nhưng nhiều thí sinh kết thúc môn thi với nét mặt rạng rỡ.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đúng 10 giờ ngày 19 tháng 6.
Môn toán, môn thi cuối cùng của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Tại thành phố Hà Nội đã kết thúc.
Mặc dù thời tiết sáng nay nắng nóng.
Nhưng nhiều phụ huynh đã có mặt từ sớm để chờ đợi khoảnh khắc các sĩ tử bước ra khỏi phòng thi.
Nhiều phụ huynh sau bao ngày lo lắng.
Thì hôm nay đã yên tâm hơn khi kỳ thi diễn ra tốt đẹp.
Nhiều thí sinh cũng tỏ ra khá hài lòng với bài thi của mình.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thành phố Hà Nội năm học 2022-2023, công tác tổ chức kỳ thi tại 203 điểm thi trên địa bàn.
Diễn ra đúng tiến độ, đảm bảo nghiêm túc, an toàn, đúng quy chế.
Tại các điểm thi chưa ghi nhận có sự cố nghiêm trọng nào.
Đặc biệt năm nay, toàn thành phố có 41 thí sinh diện F0 tự nguyện tham dự kỳ thi.
Chính vì thế, tại từng điểm thi đều đã có kịch bản dự phòng.
Sẵn sàng ứng phó với mục tiêu cao nhất là bảo đảm quyền lợi cho thí sinh.
Việc thí sinh tự nguyện, F0 tự nguyện.
Tham dự kỳ thi thì đối với cơ sở vật chất của các điểm thi.
Thì quận đã chỉ đạo đúng theo công tác chuẩn bị của quy định của thành phố.
Đó là chuẩn bị phòng thi cho F0 riêng biệt và có cán bộ y tế phục vụ.
Trong đó thì có hai đội y tế cấp cứu trực kịp thời.
Và trong quá trình tổ chức thi thì thí sinh.
F0 được đưa đến theo đường riêng và dự thi ở phòng riêng.
Cũng theo ban chỉ đạo thi của thành phố Hà Nội.
theo quy chế thi tuyển vào lớp mười trung học phổ thông hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Hiện có 145 thí sinh thuộc diện là F đăng ký xét tuyển.
Bên cạnh phải có giấy xác nhận của cơ quan có thẩm quyền.
Thí sinh thuộc diện F phải có tên trong danh sách đề nghị của phòng giáo dục.
Các thí sinh này sẽ được xét tuyển theo công thức.
Điểm xét tuyển là tổng các điểm trung học cơ sở.
Trung bình môn toán, môn ngữ văn, môn ngoại ngữ và điểm ưu tiên.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên.
Thưa quý vị, Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa triệt xóa thành công một điểm đánh bạc, bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Trước đó, từ tin báo của quần chúng nhân dân, cảnh sát hình sự.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 7 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền.
Tại một căn nhà trên địa bàn ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ bài hàng chục triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra một cơ sở karaoke trên địa bàn của thị xã Giá Rai.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện hàng chục thanh niên.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 19 tháng 6, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an thị xã Giá Rai tiến hành kiểm tra quán karaoke Sông Ngân.
Thuộc khóm 5 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai do Hứa Phong Vũ sinh năm 1979 làm quản lý.
Thời điểm lực lượng công an kiểm tra, bên trong quán vẫn còn 3 phòng hút đang hoạt động với 16 khách.
Kiểm tra các phòng hát, lực lượng công an phát hiện hai viên thuốc lắc.
Kiểm tra phòng của Hứa Phong Vũ, lực lượng công an phát hiện 236,5 viên thuốc lắc.
10 bịch ni lông ma túy cùng một số loại hung khí nguy hiểm.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều ngày 19 tháng 6, thông tin từ đồn biên phòng Vĩnh Ngương, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Cho biết đơn vị vừa mật phục phát hiện và thu giữ khoảng 19 kg cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Theo đó, tổ công tác của đồn biên phòng Vĩnh Ngươn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Tổ chức tuần tra trên địa bàn giáp ranh giữa phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc và xã Vĩnh Hội Đông.
Huyện An Phú phát hiện hai đối tượng đi bộ theo bờ ruộng hướng từ Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng lại để kiểm tra nhưng bỏ lại bao tải và chạy trốn về Campuchia.
Qua kiểm tra tại hiện trường phát hiện một bao tải màu xanh mà hai đối tượng bỏ lại.
Bên trong có chứa cành, lá, hoa quả cây cần sa trọng lượng 16 kg.
Tiếp đó, đồn biên phòng Vĩnh Quân phối hợp với công an, viện kiểm sát thành phố Châu Đốc.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường mở rộng phát hiện thêm một bao tải màu xanh.
Có chứa lá thân hoa quả của cây cần sa, trọng lượng khoảng 3 kg.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Ngươn phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra vụ án.
Theo quy định của pháp luật.
Ngày 19 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ ba đối tượng.
Đỗ Thanh Sang, Trần Ngọc Phúc và Ngô Phước Nghĩa để điều tra làm rõ về hành vi tàn trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tại đoạn đường Mỹ Phước Tân Vạn thuộc khu phố 5, phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương phối hợp công an phường Định Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một, phát hiện và bắt quả tang đối tượng Đỗ Thanh Sang và Trần Ngọc Phúc.
Có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ một đoạn ống hút nhựa màu trắng hàng kính hai đầu, bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy mua từ Ngô Phước Nghĩa để sử dụng.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Nghĩa tại một căn nhà trên đường DX 067.
phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một. Cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện và thu giữ.
Hai đoạn ống hút nhựa màu trắng hàng kính hai đầu bên trong chứa heroin.
Ngô Phước Nghĩa khai nhận đã bán ma túy cho Sang và Phúc.
Khoảng hơn 8 giờ 30 phút sáng nay ngày 19 tháng 6, một xe đầu kéo đang lưu thông trên quốc lộ 51.
Tỉnh Đồng Nai thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tài xế đã nhanh chóng mở cửa thoát thân trước khi đầu xe bị thiêu rụi.
Vụ việc còn khiến cho giao thông trên quốc lộ 51 hướng Bà Rịa Vũng Tàu ùn tắc.
Thời điểm trên, nam tài xế lái xe đầu kéo mang biển số tỉnh Đồng Nai lưu thông trên quốc lộ 51 hướng đi Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi qua khỏi ngã tư Vũng Tàu, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa khoảng 1 km.
Thì cabin xe đầu kéo bất ngờ bốc khói.
Tài xế dừng phương tiện kiểm tra thì lửa từ đầu xe bùng lên cháy ngùn ngụt.
Một số tài xế khác lưu thông phương tiện qua khu vực dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa bao trùm toàn bộ đầu xe.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Biên Hòa sau đó có mặt tiến hành dập tắt ngọn lửa.
Tuy nhiên, gần như toàn bộ đầu xe đã bị thiêu rụi trơ khung.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày 19 tháng 6, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng với biên phòng cảng Nhà Rồng đã tổ chức vây bắt nhóm đối tượng manh động.
Có hành vi sử dụng máy bơm công suất lớn để bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Từ tin báo của quần chúng, phòng cảnh sát đường thủy công an tp hcm.
Đã lên kế hoạch mật phục tại khu vực cảng Long Bình, phường Long Bình, tp Thủ Đức.
Đến h 30 phút ngày 19 tháng 6, tổ công tác phát hiện một nhóm 8 đối tượng.
Trên hai ghe gỗ không số đăng ký gồm.
Một ghe có gắn thiết bị bơm hút cát công suất lớn và một ghe mua chưa rõ tải trọng.
Tổ công tác ra hiệu lệnh và tìm cách áp sát khống chế.
Nhưng các đối tượng đã liều lĩnh tăng ga bỏ chạy, nhảy xuống sông bỏ trốn.
Tổ công tác đã kịp thời trấn áp và bắt giữ hai ghe gỗ cùng một đối tượng tên Phạm Hồng Thích.
sinh năm 1982, quê Long An.
Hiện hai tăng vật và đối tượng đã được bàn giao cho biên phòng cửa khẩu Nhà Rồng.
Tiếp tục xử lý theo quy định.
Ngày 19 tháng 6, Công an quận Bình Tân cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng với.
Phòng cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát đường thủy triệt phá thành công sòng bạc.
Do Mai Đặng Chí Tài, 26 tuổi, ngụ tại Bình Tân cầm đầu.
Qua công tác nắm địa bàn, công an quận Bình Tân phát hiện một sòng bạc.
Bằng hình thức đá gà ăn tiền hoạt động ở bãi đất trống thuộc phường An Lạc.
Bãi đất nằm cạnh rạch nước lên, đường vào nhỏ hẹp và được canh phòng cẩn thận.
Sòng bạc này quy tụ hàng chục con bạc tham gia mỗi ngày.
Vì thế, công an quận Bình Tân phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát đường thủy bất ngờ ập đến khiến các con bạc hốt hoảng tháo chạy.
Tuy nhiên, mọi lối đã bị ngăn chặn.
Có 45 người bị giữ tại hiện trường cùng các tăng vật và tiền mặt.
Qua đấu tranh, công an xác định Mai Đặng Trí Tài đứng ra tổ chức trận đá gà.
Thưa quý vị, xe vận chuyển hàng hóa vượt quá tải trọng cho phép bởi chủ xe cơi nới thùng.
Chở hàng để tăng lợi nhuận luôn là vấn đề bức xúc của xã.

Đây không chỉ vi phạm luật giao thông mà còn uy hiếp đến an toàn của các phương tiện khác.
Và là tác nhân khiến cho công trình giao thông mau xuống cấp.
Ghi nhận buổi ra quân tập trung tuyên truyền xử lý loại tội phạm này ở khu vực cửa ngõ tp Hcm.
Chiếc xe tải này lưu thông trên tuyến quốc lộ 22 theo hướng từ tỉnh Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đang qua khu vực huyện Củ Chi thì lực lượng chức năng gồm cảnh sát giao thông trạm Tây Bắc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm phối hợp với đội 7 thanh tra giao thông.
Sở Giao thông Vận tải thành phố yêu cầu dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra trọng tải.
Qua kiểm tra, xe không vượt quá tải trọng theo đăng kiểm cho phép.
Cảnh sát giao thông đã tuyên truyền nhắc nhở tài xế cần khắc phục tình trạng chảy chất thải lỏng ra môi trường. Tài xế trước khi anh lưu thông tham gia ngoài đường thì anh phải chấp hành.